Thưa quý vị, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Hậu Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam ông Lê Phước Nhàn, giám đốc văn phòng đăng ký đất đai Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hậu Giang.
Để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo hồ sơ vụ án, công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Liêm, công ty Hà Liêm có địa chỉ tại thành phố Cần Thơ.
Chúng đấu giá quyền sử dụng đất, phần đất thuộc quỹ đất còn lại tại dự án khu dân cư.
Hai bên đường Tây Sông Hậu, thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang với tổng diện tích là 3.500 m2.
Loại đất thương mại dịch vụ, thời hạn sử dụng 50 năm. Số tiền đấu giá là 8,5 tỷ đồng.
Tuy nhiên, sau khi được giao đất và cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, công ty Hà Liêm không triển khai xây dựng trụ sở.
Theo cam kết mà ký hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất cho công ty Phương Nam, trụ sở tại tp hcm.
Với giá là 9 tỷ đồng. Tiếp nhận hồ sơ chuyển nhượng tháng 11 năm 2021.
Ông Lê Phước Nhàn đã ký chỉnh lý giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho công ty Phương Nam mà không xin ý kiến.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Hậu Giang. Sau đó công ty Phương Nam thế chấp cho ngân hàng và được giải ngân 12 tỷ đồng.
Trên cơ sở điều tra xác minh, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hậu Giang xác định.
Việc ông Lê Phước Nhàn ký chỉnh lý chuyển nhượng quyền sử dụng đất trên là không thực hiện đúng nhiệm vụ được giao.
Làm trái quy định của pháp luật về quản lý và sử dụng đất đai, gây hậu quả nghiêm trọng.
Nên khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam ông Nhàn để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.